Rất là khó trong cái việc chỉ đạo cho chung, cho lãnh đạo cũng như là cho nhân dân trong tổ dân phố. Nhân dân thì nói chung là chắc là cũng chưa đến 100% đồng thuận đâu. Theo kế hoạch, trước tháng 6 năm 2019, thành phố Bắc Giang phải hoàn thành xong việc sáp nhập, giảm từ 155 thôn tổ dân phố xuống còn 109.
Do đó, các cấp ủy, chính quyền ở thành phố Bắc Giang đang tập trung tuyên truyền để tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường, các đồng chí đảng ủy viên, trưởng đoàn thể thì sẽ chịu trách nhiệm trong cái việc tuyên truyền vận động và lựa chọn giới thiệu.
Đối với cán bộ để thực hiện các cái nhiệm vụ chi hội trưởng, chi hội phó và cán bộ tổ hội theo cái chuyên môn.
Khi mà sáp nhập thì đương nhiên là các cái công tác tổ chức rồi quản lý quân số thì sẽ thực hiện cái việc bàn giao đơn vị nào mà có cái số lượng hộ dân đang là ở cao hơn.
Thì sẽ là đơn vị mà nhận cái hộ, cái tổ của bên kia về.
Thế thì quan điểm của chúng tôi sẽ hình thức là sẽ như thế.
Và với tinh thần là kế hoạch thì như vậy, nhưng trong thực tế thì đặc biệt đối với tổ dân phố thì thôi vướng đến đâu thì chúng ta sẽ cùng nhau tháo gỡ đến đấy.
Từ mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể và cấp ủy Đảng các cấp là tổ chức tuyên truyền.
Quán triệt và triển khai tới các chi bộ, cấp ủy và mặt trận ở cơ sở để hiểu.
Và trong đó thì tuyên truyền cho đoàn viên, hội viên và nhân dân trong cái quá trình thực hiện thấy được cái mặt tích cực trong cái việc thực hiện sắp xếp ghép để nâng cao cái hiệu quả hơn.
Tránh cái bộ máy chồng chéo và đánh giá những cái mặt tồn tại hạn chế sau khi mà các cái thôn tổ dân phố còn quá nhỏ bé.
tránh bộ máy trồng chéo và đánh giá những mặt tồn tại hạn chế sau khi các thôn tồn tại hạn chế sau khi các thôn tổ dân phố còn quá nhỏ bé